Tại Đà Nẵng, để tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Công ty quản lý và phát triển các chợ Đà Nẵng vừa triển khai tổng vệ sinh.
Và phun thuốc tiêu độc khử trùng tại các chợ do đơn vị quản lý.
Công tác tổng vệ sinh và phun thuốc tiêu độc khử trùng được triển khai.
Tại bốn chợ là chợ Đầu Mối Hòa Cường, chợ Hàn, chợ Cồn và chợ Đống Đa.
Các bước được thực hiện khẩn trương, bảo đảm quy trình về vệ sinh, tiêu độc khử trùng.
Công ty quản lý và phát triển các chợ Đà Nẵng yêu cầu các hộ kinh doanh.
Nhất là kinh doanh các mặt hàng thực phẩm phải thường xuyên vệ sinh kệ hàng.
Xung quanh khu vực kinh doanh hàng ngày bằng các chất tẩy rửa.
Đề nghị các hộ bán hàng tiểu thương.
Đeo khẩu trang trong quá trình giao tiếp với khách hàng nhằm phòng ngừa dịch bệnh.